Thưa quý vị, chiều nay Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Bình Dương.
Cùng dự buổi làm việc, về phía lãnh đạo tỉnh Bình Dương có đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy, đồng chí Võ Văn Minh, Phó Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Trong 6 tháng đầu năm nay, tội phạm về trật tự xã hội giảm 24,2% so với năm 2019, thời điểm chưa xảy ra dịch bệnh. Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 83,9%, tỷ lệ điều tra khám phá án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt hơn 96%.
Công tác điều tra bảo đảm đúng quy định, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm. Công an tỉnh Bình Dương tập trung thực hiện quyết liệt hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất.
Cấp căn cước công dân, đề án 06 của chính phủ về chuyển đổi số.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chúc mừng tỉnh Bình Dương nhận vinh danh top 7 cộng đồng thông minh thế giới, trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của lực lượng công an tỉnh Bình Dương. Đồng.

Triển khai thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới, thể hiện tốt tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Ban Kinh tế Trung ương và Ban chỉ đạo xây dựng đề án chủ trương chính sách công nghiệp hóa hiện đại hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm
2045 do đồng chí Trần Tuấn Anh, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo xây dựng đề án làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các bộ ngành và các đơn vị trong Công an Nhân dân.

Hai mươi năm, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06.
Hiện Bộ Công an đã triển khai kết nối chính thức với 11 đơn vị bộ ngành, 9 địa phương, hoàn thành 22 trên 25 dịch vụ công thiết yếu theo đề án.
Trong đó, triển khai việc đăng ký xét tuyển tốt nghiệp trung học phổ thông qua cổng dịch vụ công quốc gia đạt tỷ lệ trên.
Triển khai dịch vụ công cấp hộ chiếu online, đăng ký cấp biển số xe ô tô, mô tô tại cấp công an cấp huyện, xã.
Tích hợp đồng bộ dữ liệu dân cư và 27 triệu thông tin dân cư về bảo hiểm xã hội, đồng bộ trên 91 triệu thông tin mũi tiêm vaccine COVID-19.
Qua trao đổi thảo luận, kết luận buổi làm việc, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Trần Tuấn Anh nhấn mạnh.
Những kết quả thực tiễn từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đặt nền tảng quan trọng cho hoạt động thực hiện chuyển đổi số trong xã hội.
Đồng thời cũng khẳng định quyết tâm chính trị rất lớn của Bộ Công an trong việc triển khai đồng bộ hệ thống dữ liệu dân cư, đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống, có tính bảo mật an toàn cao.
Với vai trò của mình, Ban Kinh tế Trung ương sẽ tiến hành rà soát tổng kết các nghị quyết, các văn bản pháp lý, tiến tới hoàn thiện hành lang pháp lý.
Tạo cơ sở đồng bộ, triển khai, phát huy giá trị tối đa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Liên quan đến triển khai đề án chủ trương chính sách công nghiệp hóa, hiện đại hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 sẽ được trình Hội nghị Trung ương 6 khóa 13.
Đồng chí Trần Tuấn Anh mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm của Bộ Công an trong quá trình triển khai đề án.
Trong đó, phối hợp đánh giá về đặc điểm dân cư, thực trạng phân bổ không gian vùng phát triển kinh tế Việt Nam.
Những vấn đề chiến lược phát triển kinh tế dựa trên nền tảng từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các vấn đề liên quan đến hội nhập, cam kết quốc tế mà Việt Nam là thành viên tham gia.
Hay một số vấn đề liên quan đến an sinh xã hội, người lao động.
Việc khai thác, làm giàu hóa cũng như liên thông dữ liệu dân cư được xác định là nền tảng quan trọng.
Đóng góp vào việc tổng kết và xây dựng các nghị quyết thời gian tới, tạo cơ sở xây dựng kinh tế số, xã hội số và công dân số.
Chiều nay, đến thăm chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhân dịp kỷ niệm 97 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Một lần nữa khẳng định báo chí Công an Nhân dân là bộ phận quan trọng của báo chí cách mạng Việt Nam.
Là lực lượng tiên phong trên lĩnh vực tư tưởng văn hóa của lực lượng công an nhân dân.
Chúc mừng cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Biểu dương đơn vị đã thực hiện tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền, phản ánh kịp thời các sự kiện chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước và lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, gương người tốt việc tốt.
Hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đẹp trong lòng nhân dân, qua đó góp phần bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh.
Thứ trưởng cũng đề nghị hệ thống báo chí Công an Nhân dân tiếp tục có nhiều giải pháp nâng cao hiệu quả.
Trong công tác tuyên truyền, tập trung đậm nét việc triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, tích cực đấu tranh phản bác những thông tin và luận điệu sai trái của các thế lực thù địch.
Đội ngũ báo chí Công an Nhân dân bản lĩnh, kiên định, vừa hồng vừa chuyên, đoàn kết, sáng tạo, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với lĩnh vực báo chí truyền thông.
Đồng thời mong rằng thời gian tới, đơn vị tiếp tục nhận được sự quan tâm chỉ đạo, định hướng kịp thời của các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Đặc biệt là của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ trên cương vị Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, phụ trách Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, UNDP Việt Nam.
Tổ chức hội thảo chia sẻ kinh nghiệm xây dựng dự thảo đề cương kế hoạch hành động quốc gia để thực hiện các khuyến nghị được đưa ra đối với Việt Nam.
Theo Công ước chống tra tấn.
Tham dự hội thảo có trên 50 đại biểu đại diện của 11 bộ ngành trung ương. Các đại biểu đã được nghe, thảo luận và chia sẻ về những nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc thực hiện công ước chống tra tấn, thực tiễn và kinh nghiệm quốc tế, các cơ chế quốc gia cho hoạt động báo cáo và theo dõi.
Và thực tiễn và kinh nghiệm quốc gia trong điều phối, thực hiện và báo cáo theo các cơ chế nhân quyền của Liên Hợp Quốc.
Các đại biểu tham dự hội thảo đã thảo luận, đưa ra nhiều ý kiến góp ý quý báu, bổ sung nhiều thông tin cả về lý luận và thực tiễn để hoàn thiện dự thảo đề cương kế hoạch.
Hội thảo là một hoạt động thiết thực trong triển khai công ước chống tra tấn với sự hỗ trợ nhiệt tình của UNGP tại Việt Nam.
Có đóng góp quan trọng để xây dựng và hoàn thiện kế hoạch hành động để thực thi các khuyến nghị phù hợp của Ủy ban chống tra tấn.
Qua đó một lần nữa khẳng định nỗ lực của Việt Nam trong triển khai Công ước chống tra tấn.
Sáng nay, Hội đồng tư vấn xét giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2021 đã tổ chức phiên họp nhằm đánh giá công tác triển khai.
Cũng như giả soát các tiêu chuẩn, tiêu chí đánh giá lựa chọn được những cá nhân thực sự tiêu biểu trong cán bộ chiến sĩ, đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân.
Đây là năm đầu tiên Bộ Công an triển khai giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu là những cá nhân có thành tích đặc biệt xuất sắc tiêu biểu trong công tác.
Phục vụ chiến đấu, lao động, sản xuất, rèn luyện, nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ, y tế, văn hóa, nghệ thuật, xuất bản, báo chí và thể dục thể thao.
Theo hồ sơ đề nghị từ công an các đơn vị địa phương, có 26 cá nhân đủ các điều kiện.
Hội đồng tư vấn sẽ tiến hành thảo luận thống nhất, lựa chọn danh sách 20 cá nhân, đề xuất lãnh đạo Bộ Công an tặng giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu.
Đây là giải thưởng có ý nghĩa quan trọng nhằm động viên khuyến khích cán bộ, đoàn viên công đoàn công an lan tỏa hình ảnh tấm gương người tốt, việc tốt.
Lễ tuyên dương và trao giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu sẽ được tổ chức vào tháng 7 tới đây.
Hôm nay, Học viện An ninh Nhân dân tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 29, nhiệm kỳ.
Trong nhiệm kỳ 2019-2022, Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân đã triển khai có hiệu quả tất cả các mặt công tác.
Trong đó có các hoạt động trọng tâm như công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, xây dựng môi trường văn hóa trong đoàn viên thanh niên.
Phong trào thi đua học tập tốt, rèn luyện tốt trong đoàn viên sinh viên và các phong trào văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao trong tuổi trẻ học viện.
Đặc biệt, cán bộ, đoàn viên thanh niên học viện đã không ngừng phấn đấu.
Góp phần xây dựng hình ảnh, uy tín của Học viện An ninh Nhân dân ở trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đại hội lần này đã bầu ra Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Học viện An ninh Nhân dân lần thứ 29, nhiệm kỳ.
Trong những năm tới, Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân tiếp tục rèn luyện tốt hơn nữa, khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, tự giác.
Xung kích, tình nguyện trong các hoạt động phong trào, ra sức phấn đấu trở thành người chiến sĩ công an vừa hồng vừa chuyên như lời Chủ tịch Hồ Chí Minh căn dặn.
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt kế hoạch bồi dưỡng kiến thức quốc phòng và an ninh cho đối tượng 1 năm 2022.
Sáng nay, Học viện Quốc phòng tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 86.
Trong khóa học, học viên sẽ được nghiên cứu nhiều chuyên đề về an ninh quốc phòng.
Trong đó có nội dung chiến lược quốc phòng một số nước liên quan đến quốc phòng an ninh của Việt Nam, chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong.
Tục, giảm về thời gian và giảm về chi phí, mang lại cái sự thuận tiện nhất cho người dân.